Tổng Giám đốc và cán bộ chủ chốt Tập đoàn Dầu khí Việt Nam. Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã công bố quyết định số 308 ngày 9 tháng 3 năm 2017 của Thủ tướng Chính phủ về việc đồng chí Nguyễn Quốc Khánh thôi giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Việt Nam để nhận nhiệm vụ tại Bộ Công Thương.
Nhiệm vụ cụ thể của đồng chí Nguyễn Quốc Khánh do Bộ trưởng Bộ Công Thương phân công. Quyết định có hiệu lực thi hành kể từ ngày ký.
Cùng ngày, Văn phòng Chính phủ cũng đã có văn bản số 2095 thông báo ý kiến của Thủ tướng Chính phủ về việc giao đồng chí Nguyễn Vũ.
Trường Sơn, thành viên Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam, tạm thời kiêm nhiệm thực hiện nhiệm vụ của Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Việt Nam cho tới khi Thủ tướng Chính phủ có quyết định bổ nhiệm nhân sự mới giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Xin được tiếp tục những thông tin đáng chú ý khác.
Nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc và hỗ trợ cho các doanh nghiệp trên địa bàn phát triển, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội nghị gặp gỡ đối thoại với các doanh nghiệp, qua đó giúp các doanh nghiệp hiểu hơn về các chính sách của Lào Cai và có phương hướng phát triển phù hợp. Đây là hoạt động thường niên của tỉnh Lào Cai nhằm thông báo một số mục tiêu, giải pháp điều hành lớn của tỉnh trong năm 2017, đồng thời trao đổi, bàn các giải pháp đẩy mạnh sản xuất, kinh doanh, thương mại, du lịch, xuất nhập khẩu nhằm duy trì và nâng cao chỉ số PCI. Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Lào Cai đã ghi nhận những đóng góp của doanh nghiệp đối với địa phương, nhất là việc đóng góp.
xin được tiếp tục những thông tin đáng chú ý khác
Bên cạnh đó, với mỗi ý kiến của doanh nghiệp, lãnh đạo tỉnh Lào Cai đã đưa ra những câu trả lời thỏa đáng nhất để doanh nghiệp có thể yên tâm hoạt động sản xuất và đóng góp hơn nữa cho sự nghiệp phát triển chung của tỉnh.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An vừa tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Trong năm 2016, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xảy ra nhiều đợt thiên tai, ước tính thiệt hại về kinh tế trên 1.600 tỷ đồng.
Theo nhận định, trong năm 2017, nhiệt độ tiếp tục có xu hướng cao hơn, mùa mưa đến muộn, bão xuất hiện sớm và nhiều hơn so với trung bình nhiều năm, lũ quét, sạt lở đất cũng xảy ra nhiều hơn năm 2016.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Nghệ An yêu cầu để đối phó với thiên tai năm 2017, các sở, ban ngành, địa phương, đơn vị cần tập trung chỉ đạo, tổ chức thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức để người dân có biện pháp phòng ngừa, ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai, tăng cường công tác dự báo, cảnh báo đối với các loại thiên tai ảnh hưởng trên phạm vi rộng.
Ra soát, xây dựng cụ thể phương án sơ tán di rời dân trước mùa mưa bão, chỉ đạo quyết liệt việc sơ tán dân ra khỏi khu vực nguy hiểm trước khi xảy ra thiên tai.
Tập trung triển khai xây dựng các công trình hạ tầng, tăng khả năng chống chịu của cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Tại Đà Nẵng, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế phối hợp với Sở Du lịch Đà Nẵng vừa tổ chức hội nghị quảng bá xúc tiến chương trình mở cửa tham quan Đại Nội về đêm.
Đây là một trong những hoạt động nằm trong khuôn khổ quảng bá du lịch, nâng cao chất lượng phục vụ du khách của ngành du lịch Huế năm 2017. Từ ngày 22 tháng 4 năm 2017 đến ngày.
15 tháng 9 năm 2017, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế sẽ mở cửa về đêm tại khu di sản Hoàng thành Đại Nội Huế.
Với nhiều yêu đãi dành cho người dân, du khách.
Đặc biệt trong tuần lễ vàng du lịch Huế năm 2017, từ ngày 22 tháng 4 đến ngày 28 tháng 4 năm 2017, du khách sẽ được giảm 50% giá vé tham quan Đại Nội về đêm.
Xem nhã nhạc, miễn vé vào tham quan, thuyết minh tại nhiều di tích tại Huế.
Đây là một trong những chương trình kích cầu du lịch di sản Huế trong mùa du lịch trọng điểm năm 2024.
Tạo thêm điểm đến hấp dẫn ban đêm trong chuỗi kiến trúc ở Huế, góp phần giữ chân du khách ở Huế, kích thích tăng trưởng du lịch, khách sạn cùng với các loại hình dịch vụ khác.
Thưa quý vị, nhiều năm qua, các đơn vị nghệ thuật truyền thống luôn loay hoay tìm cách để sân khấu đỏ đèn.
Chật vật đi tìm khán giả, nâng cao thu nhập cho các nghệ sĩ, giúp họ đủ sống để theo nghề và giữ nghề.
Mong muốn đó được kỳ vọng thành hiện thực khi sắp tới Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ xây dựng đề án tăng cường gắn kết các hoạt động văn hóa nghệ thuật với du lịch.
Theo thống kê, trong năm 2016, lượng khách du lịch quốc tế đến Hà Nội đạt hơn 4 triệu lượt người.
Trong đó, lượng khách quốc tế có lưu trú ước đạt gần 3 triệu lượt và khách du lịch trong nước đạt gần 22 triệu lượt.
Nếu mỗi đơn vị lữ hành chỉ cần đưa được một khách đến trải nghiệm các loại hình nghệ thuật truyền thống.
Cũng đủ khiến các nhà hát ở thủ đô liên tục đỏ đèn suốt 7 ngày trong tuần.
Còn thực tế, nhiều năm nay, những ngọn đèn ở các nhà hát chỉ leo lắt qua ngày.
Cái nhà hát múa rối Thăng Long chúng tôi thì đưa ra một cái tiêu chí để thu hút khách du lịch.
Đó là làm sao được, tức là cái.
Giữ được những cái giá trị truyền thống vốn có.
Đồng thời là chúng ta phải tăng cường phát huy được những cái giá trị đó lên.
Đó là một là về cái biểu diễn, hai là về cách làm con rối.
Ba là về những cái trang trí về sân khấu, về thủy đình.
Để làm sao mà tức là nó tái hiện được những cái nét đẹp của xưa.
Đồng thời nó cũng mang cái.
Hơi thở của ngày hôm nay.
Phần lớn các công ty lữ hành đều muốn đưa vào những tour du lịch của mình.
Các chương trình thưởng thức nghệ thuật truyền thống.
Tuy nhiên, các rạp hát đều nằm trong phố cổ.
Việc đưa đón du khách tại giờ cao điểm khó khăn.
Thời gian xem một chương trình quá dài, khoảng 60 phút.
Trong khi một tour tham quan lại ngắn.
Thực sự qua tìm hiểu và cũng gặp gỡ khách trực tiếp.
Thì họ rất là thích thú và cũng rất là ngạc nhiên.
Với cái văn hóa nghệ thuật truyền thống của Việt Nam.
Tuy nhiên vì.
Theo cái bản thân của cái người làm nghề.
Thì tôi thấy là Bộ Văn hóa cũng nên nghiên cứu.
Để đưa ra một cái chương trình tổng hợp tạp kỹ.
Về chuyên về văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Trong vòng độ khoảng 2 tiếng.
Và phải có một cái địa điểm phù hợp.
Ví dụ thông thoáng cho giao thông đi lại.
Và thì tôi chắc chắn là.
Và cái chương trình đấy phải hàng đêm được tổ chức.
Để tất cả khách quốc tế đến với Việt Nam.
Đến với Hà Nội nói.
Nói riêng thì sẽ có một buổi thưởng thức văn hóa nghệ thuật.
Nghệ thuật truyền thống được coi là một mỏ vàng đối với du lịch.
Nhưng tiềm năng chưa được khai thác tương xứng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đang gấp rút hoàn thiện đề án.
Gắn kết nghệ thuật truyền thống với du lịch.
Để lấy ý kiến giới chuyên môn.
Và sẽ cố gắng đưa vào thử nghiệm trong tháng 4 tới.
Hy vọng nghệ thuật truyền thống sẽ đến gần hơn.
Với du khách nói chung và du khách nước ngoài nói riêng.
Nhằm tiếp tục chấn chỉnh lại.
Trật tự vỉa hè mở lối cho người đi bộ.
Ngày 9 tháng 3, Ủy ban nhân dân quận Hải Châu.
Quận trung tâm của thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức lực lượng liên ngành.
Phối hợp ra quân xử lý tình trạng lấn chiếm vỉa hè.
Tại các tuyến đường trung tâm thành phố.
Tại tuyến đường Bạch Đằng.
Trong buổi sáng ngày 9 tháng 3.
Gần 200 cán bộ, nhân viên thuộc lực lượng liên ngành.
đã tiến hành các biện pháp lập lại trật tự vỉa hè.
Những hàng quán lấn chiếm đều bị tịch thu.
Các loại bạt treo che nắng phải gỡ xuống.
Lực lượng chức năng cũng phá bỏ những công trình lấn chiếm.
Tuy nhiên, để tránh tình trạng gây ảnh hưởng.
Đến hoạt động kinh doanh buôn bán của người dân.
Lực lượng liên ngành đã tiến hành kiểm tra kỹ.
Trước khi thực hiện các biện pháp cưỡng chế. Đến trực tiếp giải thích, giải thích xong rồi đưa cho họ cái cam kết, cho họ viết cái cam kết.
Trong vòng bao nhiêu ngày đó. Thứ hai nữa là những cái hộ kinh doanh buôn bán mà không có mặt bằng ổn định sử dụng vỉa hè thì là phường ra thông báo cho họ biết là yêu cầu họ tự tháo dỡ di chuyển. Ngoài ra, để chống tái lấn chiếm vỉa hè.
Trong thời gian đến, đội quy tắc đô thị quận Hải Châu.
Sẽ phối hợp với các lực lượng liên quan.
Tuần tra thường xuyên kết hợp với bố trí đội viên.
Đứng chốt tại các khu vực.
Không để tình trạng lấn chiếm tái diễn.
Trước động thái này của chính quyền địa phương.
Người dân rất ủng hộ và mong muốn.
Cần có biện pháp phù hợp hơn nữa.
Để thật sự vỉa hè được mở lối cho người đi bộ.
Không thể nói bây giờ tôi sinh kế là tôi làm cho bộ mặt của thành phố.
Như thế này khác, tại vì cái đó là cái chung của thành phố mà.
Thì bên cạnh đó thì nhà nước cũng phải hỗ trợ.
Cho những người sinh kế vỉa hè.
Người ta có một cái nơi hoặc là một cái chỗ.
Để người ta sinh hoạt, để mưu sinh.
Chứ còn bây giờ như mình cái nhập nhằng giữa vì anh.
Anh phải sinh kế vì thành phố.
Là hai cái nó đối lập với nhau thì không giải quyết.
Vấn đề gì hết.
Là quận trung tâm của thành phố.
Hải Châu có tất cả 252 tuyến đường.
Trong đó có 11 tuyến đường cấm bán hàng rong, hàng vỉa hè.
Tuy nhiên, đa phần các tuyến đường.
Đều bị lấn chiếm để gửi xe, buôn bán hàng rong.
Hàng vỉa hè từ nhiều năm qua.
Tình trạng này đã làm mất lối của người đi bộ.
Và gây ảnh hưởng lớn đến bộ mặt đô thị Đà Nẵng.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Hàng trăm công nhân ở Bình Dương.
Có dấu hiệu bị ngộ độc phải nhập viện.
Quảng Bình ấm áp nồi cháo tình thương cho bệnh nhân nghèo.
Phú Yên là địa phương có thế mạnh.
Trong nuôi trồng đánh bắt thủy hải sản.
Của vùng duyên hải miền Trung.
Tuy nhiên đến nay công tác quy hoạch chi tiết.
Vẫn còn nhiều vướng mắc, bất cập.
Việc kiểm tra xử lý các vi phạm liên quan.
Đến đánh bắt nuôi trồng thủy sản.
Chưa mang lại hiệu quả cao.
Dẫn đến chiến lược phát triển thủy sản.
Chưa theo hướng bền vững.
Phú Yên có diện tích nuôi trồng thủy sản nước lợ.
Khoảng 2.620 hectare.
Tập trung chủ yếu ở các huyện Đông Hòa.
Tuy An và thị xã Sông Cầu.
Thực tế cho thấy môi trường các vùng nuôi trồng thủy sản.
Ở địa phương ngày càng xấu đi.
Tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Và chưa có biện pháp phòng trị hiệu quả.
Nguyên nhân chủ yếu là do chất lượng con giống.
Thời tiết khắc nghiệt và ô nhiễm vùng nuôi.
Theo quy hoạch đến năm 2025.
Và định hướng đến năm 2030.
Tổng diện tích nuôi trồng thủy sản nước lợ.
Ở Phú Yên khoảng 3.650 hectare. Hiện nay nhiều vùng nuôi trên chưa được.
hiện nay nhiều vùng nuôi trên

Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Việc giao đất và mặt nước cho hộ gia đình nuôi thủy sản.
Thuộc thẩm quyền của Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Tuy nhiên, do nhiều vùng nuôi tập trung.
Chưa được quy hoạch chi tiết.
Nên việc giao đất và mặt nước cho hộ gia đình nuôi thủy sản.
Chưa phù hợp với hạn mức theo quy định.
Mà chủ yếu theo nhu cầu của người dân.
Trên thực tế, Phú Yên có khoảng 10 hộ gia đình nuôi trồng thủy sản.
Nhưng phần lớn chưa được giao đất.
Mặt nước ổn định lâu dài.
Nên việc đầu tư thâm canh còn hạn chế.
Mặt khác, do việc nuôi trồng thủy sản còn nhỏ lẻ.
Manh mún, thiếu quy hoạch.
Và chưa được đầu tư hạ tầng thích hợp.
Dẫn đến tình trạng thường xảy ra ô nhiễm nguồn nước.
Một số địa phương chưa thật sự quan tâm đến công tác quy hoạch chi tiết.
trên thực tế phú yên có khoảng mười hộ gia đình nuôi trồng thủy sản
nhưng phần lớn chưa được giao đất

Nếu như địa phương họ quan tâm đến cái việc quy hoạch chi tiết các cái vùng nuôi trồng thủy sản của địa phương mình trong cái đưa vào trong cái nội dung quy hoạch của cái chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới thì tôi nghĩ là hoàn toàn được và cũng có tiền để mà.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Ngoài công tác quy hoạch chi tiết tại các vùng nuôi tập trung được triển khai.
Các quy hoạch phát triển kinh tế xã hội tại một số địa phương.
Còn đang có sự trồng lấn lên quy hoạch nuôi trồng thủy sản.
Từ những vướng mắc bất cập trên.
Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội.
Đề nghị tỉnh Phú Yên cần rà soát lại công tác quy hoạch trồng chéo hiện nay.
Đồng thời, quy hoạch lại và xây dựng một chiến lược phát triển thủy sản theo hướng bền vững.
Tiếp theo sẽ là thông tin về vụ nghi bị ngộ độc tập thể ở Bình Dương.
Ngày 9 tháng 3, sau bữa ăn trưa tại công ty trách nhiệm hữu hạn Samin Vina.
Đóng tại phường Uyên Hưng, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Hàng trăm công nhân đồng loạt có dấu hiệu bị ngộ độc thực phẩm.
Phải nhập viện cấp cứu.
Theo đó, vào khoảng 11 giờ 30 phút cùng ngày.
Những công nhân này ăn cơm trưa tại công ty với các món thịt gà, trứng kho, su hào xào, canh cải.
Khoảng 30 phút sau, các công nhân đồng loạt bị nôn ói, chóng mặt, khó thở.
Phải nhập viện cấp cứu.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, nhiều công nhân vẫn được tiếp tục đưa vào phòng khám để cấp cứu.
Hiện lực lượng công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương cũng đã có mặt tại bệnh viện.
Để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Lực lượng chức năng liên ngành đã tăng cường hoạt động thanh kiểm tra, giám sát.
Chặt chẽ các hoạt động mua bán gia cầm trên địa bàn.
Tuy nhiên, việc quản lý vẫn gặp nhiều khó khăn do tính chất phức tạp.
Đặc biệt là đối với các điểm mua bán gia cầm di động tại các khu vực vùng ven.
Vùng giáp danh với các tỉnh.
Mặc dù đã được khuyến cáo về dịch cúm do gia cầm, nhưng hoạt động mua bán gia cầm.
Vẫn diễn ra rất sôi động trên địa bàn tp hcm, đặc biệt là ở khu vực vùng ven.
Hình ảnh này được ghi lại tại một điểm mua bán gà tại khu vực giáp danh.
Giữa quận Thủ Đức và tỉnh Bình Dương.
Hàng trăm con gà, hầu hết đều được nhập từ các tỉnh khác về.
vẫn được bán cho người tiêu dùng ở tp hcm mỗi ngày.
Còn đây là hình ảnh dễ dàng bắt gặp ở hầu hết các tuyến đường giáp danh.
Thuộc địa bàn các quận vùng ven như quận 9, quận Thủ Đức, quận Gò Vấp, quận Tân Phú.
Chỉ với một chiếc lồng và một hai con gà hoặc vịt, kể cả gà con được giao bán tràn lan.
Với giá rẻ từ 65 đến 100 ngàn đồng một kg, không có sự kiểm soát.
Tuyến đường này cũng vậy, rất nhiều điểm bán gia cầm tự phát, không cố định, khó kiểm soát.
Khi thấy có nghi ngờ về quay phim, chụp hình hoặc bóng dáng.
Các cơ quan chức năng đi kiểm tra thì lập tức mang đi giấu. Cửa ngõ giáp ranh với Bình Dương và Đồng Nai thì vấn đề cái tình hình mà vận chuyển kinh doanh gia cầm thì nó cũng diễn biến rất là phức tạp. Chúng tôi là nói chung là chủ động.
Nói chung là ra quân liên tục, không phải là tới thời điểm mà vấn đề mà dịch cúm gia cầm nó tăng nhanh ở các tỉnh thì chúng tôi mới làm. Vấn đề đây là nói chung là quận Thủ Đức là chỉ đạo làm thường xuyên.
Mặc dù cơ quan chức năng đã tăng cường kiểm soát, thường xuyên tổ chức hoạt động tuần tra, giám sát.
Nhưng hoạt động buôn bán gia cầm vẫn diễn biến khá phức tạp, đặc biệt là các điểm mua bán gia cầm di động.
Gây khó khăn cho lực lượng chức năng trong việc quản lý và xử lý vi phạm.
Cái điểm di động thì nó cũng rất khó cho các ban ngành liên quan để xử lý vấn đề triệt để vấn đề đó.
Nói chung là họ thay đổi địa điểm liên tục.
Vấn đề rất là khó thì chúng tôi là cũng thay đổi theo cái giờ giấc để nói chung là cái tần suất trong cái giờ giấc kiểm tra cũng phải thay đổi.
Thịt gia cầm là thực phẩm không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày của người dân.
Tuy nhiên, để bảo đảm phòng ngừa hiệu quả dịch cúm từ gia cầm.
Trước hết, người dân cần phải nâng cao ý thức tự bảo vệ sức khỏe cho chính mình và người dân.
Không nên mua bán và sử dụng các loại thịt da cầm trôi nổi không rõ nguồn gốc, không qua kiểm dịch.
Việc buôn bán vận chuyển gia cầm từ các tỉnh về tp hcm không còn nhộn nhịp như trước kia.
Nhưng hoạt động rất tinh vi và khó kiểm soát hơn.
Vì thế các cơ quan chức năng cần có những giải pháp đồng bộ, hiệu quả hơn để ngăn chặn.
Giảm thiểu nỗi lo của toàn xã hội với việc phòng chống dịch cúm hiện nay.
Cứ đến chiều Chủ nhật hàng tuần, những bệnh nhân nghèo đang điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Và Bệnh viện Y học cổ truyền tỉnh Quảng Bình lại được trao tận tay những bát cháo nóng hổi, đủ dưỡng chất.
Từ nồi cháo tình thương do nhóm thiện nguyện câu lạc bộ Hãy Tìm Nhau thực hiện.
Việc làm tình nghĩa này đã góp phần làm ấm lòng người bệnh nghèo nơi đây, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là buổi phát cháo miễn phí cho bệnh nhân nghèo tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Của câu lạc bộ Hãy Tìm Nhau tại Quảng Bình.
Hơn 2 năm qua, những bệnh nhân nghèo điều trị tại đây luôn nhận được những bát cháo miễn phí ấm lòng như thế này.
Một bát cháo cho đi là nhiều niềm vui nhận lại.
Đó không đơn giản chỉ là bữa ăn mà còn chứa đựng tình thương, sự chia sẻ giúp những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Dì cảm nhận là cháo rất thơm ngon, nên là dễ ăn, cho nên là dì xin về cho bệnh nhân ăn thì dì cũng xin cảm ơn câu lạc bộ được hãy giúp nhau trong hoàn cảnh các mẹ các em bị đau ốm. Xuất phát từ tấm lòng muốn được chia sẻ với những khó khăn mà các bệnh nhân nghèo gặp phải.
Các thành viên câu lạc.
Bộ đã tìm đến với nhau và cùng chung tay nấu những nồi cháo tình thương.
Để duy trì nồi cháo cũng như giúp đỡ những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, hoạn nạn.
Các thành viên trong câu lạc bộ đã tích cực vận động các tổ chức cá nhân, nhà hảo tâm trong và ngoài nước.
Trong 2 năm, câu lạc bộ Hãy Tìm Nhau đã vận động được gần 4 tỷ đồng.
Trong 2 năm qua là hoạt động rất là đa dạng.
Tức là ngoài cái nồi cháo này rồi của hai bệnh viện là bệnh viện Việt Nam Cuba, bệnh viện Y học cổ truyền.
Thì là câu lạc bộ còn làm những việc như sau.
Một là cắt tóc miễn phí cho bệnh nhân nghèo, bệnh viện y học cổ truyền và trung tâm bảo trợ xã hội Quảng Bình.
Được 80 trường hợp.
Ngoài ra là còn là tổ chức trung thu cho trung tâm khuyết tật, cho trung tâm bảo trợ xã hội Quảng Bình.
Rồi là đó là rồi là kêu gọi ủng hộ cho những là cái người có hoàn cảnh hoạn nạn, ví như tai nạn, bệnh hiểm nghèo.
Câu lạc bộ Hãy Tìm Nhau đã thực hiện tốt cái chương trình nồi cháo tình thương.
Với giá trị trên 500 triệu đồng.
Ngoài ra là câu lạc bộ đã hướng hoạt động ngoài nồi cháo.
Còn hỗ trợ các cái bệnh nhân hiểm nghèo khác.
Rồi các cái người dân ở vùng lũ, vùng sâu, vùng xa với giá trị cũng vài tỷ đồng nữa.
Thì phải nói rằng là cái câu lạc bộ Hãy Tìm Nhau hoạt động rất tốt, có hiệu quả.
Và là cái địa chỉ đáng tin cậy của bệnh nhân tại hai bệnh viện.
Là Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới và Bệnh viện Y học cổ truyền.
Là nơi mà câu lạc bộ là cung cấp cháo cho bệnh nhân nghèo.
Những nồi cháo tình thương cùng tấm lòng thiện tâm của những thành viên trong câu lạc bộ Hãy Tìm Nhau.
Thực sự đã tiếp thêm niềm tin, nghị lực cho những bệnh nhân nghèo tại Quảng Bình để vượt qua bệnh tật.
Tại Hà Nội, đội quản lý thị trường số 1, Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Phối hợp với Phòng An ninh Kinh tế PA81 Công an tp Hà Nội.
Vừa tiến hành kiểm tra và thu giữ một lượng lớn.
Bình hút xì xa các loại không rõ nguồn gốc.
Vào lúc 10 h 30 phút sáng ngày tám tháng 3, qua kiểm tra tại điểm tập kết hàng hóa.
Địa chỉ số 5, ngõ 31/40 phố Lụa, phường Vạn Phúc, quận Hà Đông.
Đội quản lý thị trường số 1, Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Và phòng an ninh kinh tế PA 81 công an tp Hà Nội.
Đã phát hiện và thu giữ 116 bình hút xì xa các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng Phan Thành Thái, sinh năm 1991, tại xã Đại Đồng.
huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên không xuất trình được giấy tờ chứng nhận.
Đăng ký kinh doanh, giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của toàn bộ số bình dùng.
Để hút xì xa nói trên. Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản thu giữ.
Vụ việc tiếp tục được điều tra, hoàn thiện hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Dự án thi công cầu đường Phú Sơn, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Theo kế hoạch sau 3 năm hoàn thành đưa vào sử dụng nhưng đến nay đã kéo dài.
Tới 9 năm mà vẫn còn dang dở, hàng nghìn người dân nơi đây đang mòn mỏi chờ đợi.
Và phải tiếp tục đánh cược tính mạng với con đò nhỏ mỗi lần qua sông.
Con đò nhỏ cũ kỹ là phương tiện duy nhất giúp người dân xã Phú Sơn và các địa phương lân cận.
Qua sông để ra vào địa bàn xã Phú Sơn. Trong khi đó, ngay bên cạnh bến đò.
Cầu Phú Sơn kiên cố bắc qua dòng sông Con với mức đầu tư lên tới 162 tỷ đồng.
Đã được khởi công xây dựng, nhưng đến nay sau 9 năm vẫn chưa hoàn thành.
Hàng ngày tại bến đò này có trên ba trăm.
Lượt người qua sông, trong đó có cả học sinh, giáo viên và cả những thương lái.
Vận chuyển hàng cồng kềnh. Dù nắng hay mưa, chị Đặng Thị Dân.
Người lái đò vẫn miệt mài với công việc của mình.
Thì họ mới ra nhờ mình vậy nè, thì mình cũng phải phục vụ. Thì mình là nhọc đây nhưng họ cũng vất vả, nguy hiểm trên sông nước thì nguy hiểm thì thực tế ai cũng biết là nguy hiểm rồi, chứ mình cũng phải phục vụ. Hiểm nguy bất an mỗi lần qua sông, người dân xã Phú Sơn lại càng trông mong sớm.
Được thông cầu để đi lại thuận lợi.
Trên thực tế, cầu đã hoàn thành 90% hạng mục, hiện nay còn hai đầu cầu chưa được nâng cấp gắn liền.
Với trục đường chính, chưa có lan can bảo vệ hai bên cầu và các rãnh trên 8 nhịp của mặt cầu.
Vẫn chưa được hoàn thiện nên sắt đã bị hoen dỉ.
Bức xúc của người dân hiện nay là ngoài nhìn vô tư tưởng của cán bộ đảng viên của nhân dân.
Thắc mắc là cái chỗ nó quá dài, mà lý do quá dài là không rõ.
Trong đó là cái công trình nó gần đến hồi kết rồi mà nhân dân vẫn không được sử dụng.
Thì mong muốn của chúng tôi là.
Thiết thực nhất là Đảng và Nhà nước cấp có thẩm quyền tạo điều kiện càng sớm càng tốt để cho người dân đi lại.
Thứ nhất là cái giao thông thuận lợi, thứ hai là phát triển kinh tế.
Vì xã Phú Sơn là một xã đặc biệt khó khăn của chính phủ.
Hiện nay là hộ nghèo đang trên 30%.
Theo ban quản lý dự án đầu tư xây dựng huyện Tân Kỳ.
Đến nay công trình cầu Phú Sơn vẫn còn dang dở là do nguồn vốn chưa được bố trí kịp thời.
Để hoàn thiện các hạng mục còn lại nhằm thông cầu thì cần nguồn vốn 4 tỷ đồng.
Thiết nghĩ các cấp ngành chức năng sớm có giải pháp ưu tiên vốn để hoàn thiện cấp bách cầu Phú Sơn.
Giúp người dân đi lại thuận lợi, thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Mở rộng giao thương và bảo đảm chất lượng, độ bền lâu dài cho công trình này.
Trong phần tin quốc tế, Nga, Đức nhất trí cần tiến tới giải trừ vũ khí ở châu Âu.
Trung Quốc lần đầu tiên thâm hụt thương mại trong 3 năm.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và người đồng cấp Đức Sigmar Gabriel vừa có cuộc hội đàm tại Moscow.
Nga về nhiều vấn đề quốc tế nóng như cuộc khủng hoảng ở Ukraine, hòa đàm Syri và an ninh tại châu Âu.
phát biểu trước báo giới sau cuộc hội đàm ngoại trưởng đức zygma gabriel cho biết hai bên đã

Cho biết hai bên đã đề cập tới những mối quan ngại rằng sự hiện diện của lực lượng vũ trang Nga.
Tại các nước Baltic, lực lượng của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO tại Ba Lan và ngân sách.
Quốc phòng Mỹ tăng đáng kể có thể làm tái diễn một cuộc chạy đua vũ trang. Nga và Đức cho rằng chạy.
Đua vũ trang không đáp ứng lợi ích nhân dân hai nước, đồng thời nhấn mạnh dù có nhiều bất đồng.
Vẫn cần phải tiến tới giải trừ vũ khí ở châu Âu. Về cuộc khủng hoảng ở miền đông Ukraine, Nga.
Và Đức nhất trí cho rằng hai bên liên quan cần chấm dứt vi phạm lệnh ngừng bắn tại Donbass, thực hiện.
Thỏa thuận rút vũ khí hạng nặng và không để xảy ra vi phạm cam kết cất vũ khí tại kho.
Đề cập tới cuộc hòa đàm tại Syri, Nga và Đức mong muốn các cuộc hòa đàm về Syri tại Geneva, Thụy Sĩ sẽ diễn ra thường xuyên và hiệu quả.
Liên quan đến tình hình chiến sự tại Syria, lực lượng vũ trang Thổ Nhĩ Kỳ cùng tổ chức quân đội Syria tự do, gọi tắt là FSA.
Vừa bất ngờ pháo kích vào chiến tuyến của quân đội Syria ở Tây Manbi, làm hàng chục quân lính thương vong.
Theo nguồn tin quân sự ở Aleppo, Liên minh quân sự FSA Thổ Nhĩ Kỳ đã nã pháo vào đơn vị quân đội Syria đang bảo vệ tuyến giáp danh làng Jub Anhim.
Buhay, Al-Bogat và Kokoyok. Những ngôi làng này đã được lực lượng dân chủ Syria SDF, chủ lực là lực lượng dân quân người Quốc, bàn giao cho quân đội Syria.
Theo thỏa thuận hòa bình do Nga làm trung gian cách đây vài hôm.
Theo thông tin đang được xác minh, đã có 8 binh sĩ thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương.
Manbij hiện đang trở thành tâm điểm cạnh tranh giữa lực lượng vũ trang Thổ Nhĩ Kỳ với liên quân FSA, lực lượng dân quân người Kurd vừa trao quyền kiểm soát cho lực lượng quân đội chính phủ Syria dưới sự quan sát của Nga và quân đội Mỹ.
Hiệp hội các nước Caribe vừa tổ chức hội nghị hợp tác lần thứ nhất tại thủ đô La Habana của Cuba.
Mục tiêu chính của hội nghị là tăng cường hợp tác giữa các quốc gia trong những lĩnh vực cần có sự phối hợp chung như chống biến đổi khí hậu, kết nối hàng không, hàng hải, phát triển bền vững.
Về phần mình, Tổng thư ký Hiệp hội các nước Caribe Jun Schumer cho rằng 25 quốc gia thành viên cùng các quốc gia liên kết và quan sát viên cần đoàn kết và thắt chặt mối quan hệ hợp tác phát triển.
Tại hội nghị, hàng trăm đại biểu thuộc 71 đoàn đại biểu đã lắng nghe và thảo luận 7 dự án mới về hợp tác trong khu vực.
Hiệp hội các nước Caribe được thành lập vào năm 1994 với mục tiêu thúc đẩy tham vấn, hợp tác và phối hợp hành động giữa các quốc gia vùng Caribe.
Mặc dù sắc lệnh nhập cư mới của Tổng thống Mỹ Donald Trump chưa có hiệu lực, song giới chuyên gia đã lên tiếng cảnh báo những mặt trái của sắc lệnh này.
Theo đó, chính sách nhập cư mới sẽ làm gia tăng nạn buôn người và bóc lột sức lao động đối với những người nhập cư bất hợp pháp.
Giới chuyên gia nhận định, việc siết chặt các chính sách nhập cư của Mỹ sẽ trở thành một trong những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến tình trạng vi phạm nhân quyền tại các doanh nghiệp trong năm 2017, do làm tăng nguy cơ bóc lột lao động đối với người nhập cư trái phép.
Theo các chuyên gia, trước mọi biện pháp ngăn chặn người nhập cư của chính quyền Mỹ, những kẻ buôn người vẫn sẽ tìm được cách đưa người vào miền đất hứa này.
Trong số những ngành tiềm ẩn nhiều nguy cơ liên quan tới lao động nhập cư bất hợp pháp, phải kể tới lĩnh vực nông nghiệp, xây dựng, chế biến thực phẩm.
Nguyên nhân là do các công ty thuộc những ngành này thường tận dụng nguồn nhân công giá rẻ là người nhập cư bất hợp pháp, thuê theo hợp đồng thời vụ để giảm chi phí đầu vào.
Tập đoàn thực phẩm Nestle vừa cho biết, tập đoàn này chuẩn bị ký hợp đồng với Cuba thành lập một doanh nghiệp liên doanh mới và xây dựng nhà máy trị giá lên tới 60 triệu đô la Mỹ, chuyên chế biến các mặt hàng như cà phê, bánh kẹo và các loại thực phẩm khác.
Phát biểu với báo giới sau chuyến thăm một nhà máy sản xuất Nestle tại thủ đô La Habana.
Phó Chủ tịch Tập đoàn Thực phẩm Nestle khu vực châu Mỹ Laurent Freise cho biết, chuyến thăm tới Cuba của ông là nhằm thảo luận về dự án mới tại đặc khu kinh tế Marien và quá trình thảo luận gia hạn thêm 20 năm cho dự án chung giữa hai bên về nhà máy sản xuất kem.
Ngoài ra, Phó Chủ tịch Freyse cũng cho biết liên doanh mới của Nestle dự kiến được đưa vào hoạt động trong nửa cuối năm 2019 sẽ đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng tại thị trường Cuba sau khi ngành du lịch nước này có những bước tiến mạnh mẽ trong thời gian qua.
theo kế hoạch liên doanh mới của nestle sẽ thuê khoảng hai mươi triệu usd
Thuê khoảng 300 nhân công địa phương và tập đoàn thực phẩm của Thụy Sĩ sẽ nắm giữ 51% cổ phần.
Báo cáo của Tổng cục Hải quan Trung Quốc vừa ghi nhận thâm hụt thương mại lần đầu tiên trong vòng 3 năm qua do sự bùng nổ trong lĩnh vực xây dựng dẫn tới kim ngạch nhập khẩu tăng vọt so với dự kiến.
Theo số liệu của Tổng cục Hải quan Trung Quốc, giá trị nhập khẩu của nước này trong tháng 2 vừa qua tăng 38,1% so với cùng kỳ năm ngoái, mức tăng lớn nhất kể từ tháng 2 năm 2000.
Trong khi đó, kim ngạch xuất khẩu đột ngột giảm 1,3%, điều này khiến Trung Quốc thâm hụt thương mại 9,15 tỷ đô la Mỹ trong tháng 2.
Các nhà phân tích cho rằng bên cạnh sự biến động trên thị trường tiền tệ, số liệu trên cũng chịu ảnh hưởng bởi giá hàng hóa tăng và kỳ nghỉ Tết Nguyên đán khá dài.
Tuy nhiên, theo giới chuyên gia, số liệu nhập khẩu tăng mạnh cũng cho thấy tình hình lạc quan của các hoạt động sản xuất của Trung Quốc.
Điều này có thể sẽ làm cho các nhà hoạch định chính sách của Trung Quốc tự tin thúc đẩy các cải cách cơ cấu khó khăn, trong đó có việc giải quyết núi nợ.
các nhà phân tích cho rằng bên cạnh sự biến động trên thị trường tiền tệ số liệu trên cũng chịu ảnh hưởng bởi giá hàng hóa tăng